Trước tình hình dịch nghiêm trọng, chính phủ Trung Quốc đang cân nhắc khả năng hồi hương công dân từ những nước tâm dịch.
Vụ trưởng vụ lãnh sự của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Thôi Ái Dân cho biết.
Nhiều quốc gia có tình hình dịch bệnh tương đối nghiêm trọng vẫn chưa đình chỉ hoàn toàn các chuyến bay quốc tế.
Nên công dân Trung Quốc ở những nước này có thể lựa chọn bay thẳng hoặc quá cảnh tại các nước khác để về nước.
Trung Quốc hiện có hàng chục triệu người sinh sống ở nước ngoài.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết tỷ lệ các bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 hồi phục sức khỏe.
Và được phép xuất viện ở nước này đang tiếp tục gia tăng trong tuần qua, đạt mức 52.